Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai cho biết sáng nay 13 tháng 4, các trạm khí tượng trong khu vực quan trắc được nhiệt độ tại các địa phương đồng loạt giảm sâu.
Tại thành phố Lào Cai chuyển rét 17 độ C, huyện Bảo Yên 16,8 độ C, huyện Bắc Hà rét hại 11,6 độ C. Đặc biệt tại thị xã Sapa, rét hại nặng chỉ còn 6,3 độ C.
Dự báo ngày và đêm nay, không khí lạnh tiếp tục tăng cường xuống Lào Cai gây mưa và có nơi có rông.
Nhiệt độ tại các địa phương vẫn trong tình trạng giảm nhẹ, do đó người dân các huyện vùng núi cần tăng cường công tác phòng chống rét cho người, vật nuôi và cây trồng.